Thưa quý vị, hôm nay ngày 27 tháng 2, ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Thời gian qua thì ngành y tế nói chung và đối với y tế Việt Nam nói riêng.
Đã phải trải qua vô vàn những khó khăn thách thức.
Nhân dịp Ngày Thầy Thuốc Việt Nam, xin được kính chúc tất cả những cán bộ y tế.
Sẽ luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, tiếp tục gắn bó, chân cứng đá mềm vượt qua mọi thử thách.
Và chúng tôi cũng xin phép được dành những lời tri ân sâu sắc nhất.
Tới những sự hy sinh vất vả của đội ngũ áo trắng nơi tuyến đầu.
Ngày đêm căng mình để giành lại sự sống cho các bệnh nhân trong cuộc chiến chống Covid 19.
Chấp nhận đối mặt cận kề với hiểm nguy để mang lại sự an toàn cho cán bộ chiến sĩ và cộng đồng.
Suốt chặng đường dài chống dịch Covid-19 đầy gian nan, có lúc tưởng chừng như phải bỏ cuộc.
Nhưng bằng ý chí và nghị lực vượt lên tất cả, những chiến sĩ áo trắng.
Bệnh xá công an tỉnh An Giang vẫn miệt mài, tận tâm căng mình.
Góp phần cùng cả nước khống chế và đẩy lùi đại dịch.
Nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 7.
Mời quý vị cùng nhìn lại hành trình đầy ý nghĩa ấy.
Kể từ đầu dịch đến nay, với đội ngũ y bác sĩ bệnh xá công an tỉnh là chuỗi ngày không ngơi nghỉ.
Lao vào các vùng đỏ, vùng tâm dịch, hỗ trợ địa phương thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Từ sớm đến khuya, hàng nghìn trường hợp cần phải test nhanh SARS-CoV-2 diện rộng.
Để dò tìm, bóc tách các F0 ra khỏi cộng đồng, nhanh chóng chặn đứng việc tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tới giờ là không có đi bán gì hết, ở nhà không, sợ lắm.
Như xét ở trong cộng đồng này thì là dân nó yên tâm, sinh sống mua bán gì cũng không còn sợ nữa.
Đó còn là những ngày tháng tách biệt hoàn toàn với gia đình, người thân.
Để dấn thân vào những nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ nhiễm bệnh, trực tiếp khám.
Chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ bị nhiễm covid mười chín.
Mặc dù biết đây là công việc khó khăn của mình, nguy hiểm nhưng xác định đây là ngành nghề của mình.
Công việc chuyên môn của mình.
Nên chúng tôi luôn vững vàng thực hiện nhiệm vụ.
Bên cạnh đó là tôi được tập huấn về điều trị Covid-19 và kiểm soát nhiễm khuẩn.
Có kiến thức sâu về chuyên môn về Covid-19 nên chúng tôi luôn biết cách tự bảo vệ bản thân.
Và giúp cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh Covid-19 sớm hồi phục nhanh.
Với phương châm phòng dịch hơn chống dịch, để hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ mắc và lây nhiễm dịch bệnh.
Trong điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế còn nhiều hạn chế.
Đơn vị đã khắc phục.
Mọi khó khăn, tổ chức tiêm phòng đủ hai mũi vaccine cho 100% cán bộ chiến sĩ.
Công tác tiêm phòng còn được triển khai chú đáo cho nhân thân cán bộ chiến sĩ và cán bộ hưu trí trong lực lượng.
Tôi thấy các cô chú ở đây là quá trời vất vả, tôi đi đâu tôi cũng gặp hết trơn á.
Bởi vì không nhờ mấy cô chú này ở đây là bệnh rất là nhiều luôn á.
Năm 2021, bệnh xá đã tiếp nhận trên 5.300 lượt khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế, qua đó kịp thời phát hiện các trường hợp bệnh nặng.
Cần chuyển tuyến điều trị cũng như điều trị ổn các trường hợp bệnh lý mãn tính.
Để bảo vệ cán bộ chiến sĩ trước dịch bệnh covid mười chín.
Cái trạng thái bình thường mới bây giờ là chủ yếu mình phải thích ứng linh hoạt.
Song đó là cần phải lao động, học tập, làm việc, sản xuất kinh doanh.
Nhưng cần phải tuân thủ đầy đủ các nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Cái quan trọng thứ hai nữa là mỗi cán bộ chiến sĩ thì cần phải luôn biết.
Tự bảo vệ bản thân mình trước cái tình hình dịch bệnh, tích cực luyện tập thể thao.
Ăn uống đầy đủ, nâng cao sức khỏe và hạn chế rượu bia.
Bên cạnh đó thì mỗi cán bộ y tế trong lực lượng công an thì tôi vẫn luôn phải luôn quán triệt.
Là phải cập nhật kiến thức thường xuyên theo các hướng dẫn điều trị của Bộ Y tế.
Để tư vấn kịp thời cho cán bộ chiến sĩ.
Sức khỏe của cán bộ chiến sĩ, sự hài lòng và an toàn của nhân dân.
Cùng sự quan tâm, động viên kịp thời của ban giám đốc công an tỉnh.
Luôn là nguồn cổ vũ tinh thần vô giá để mỗi chiến sĩ áo trắng.
Ngày càng có thêm động lực hoàn thành trọng trách, sứ mệnh thiêng liêng.
Xứng đáng với lời dạy của Bác Hồ kính yêu, lương y như từ mẫu.